lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu giấy tờ có liên quan
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án trộm vàng lớn nhất miền Tây,
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cần Thơ cho biết, hôm qua ngày 5 tháng 8 đã khởi tố bị can 7 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Bảy siêu trộm gồm Nguyễn Văn Dân, Lê Văn Mười, Lê Văn Dũng, Lý Văn Đợi, Nguyễn Văn Điệp, Nguyễn Minh Thắng và Phùng Thanh Tâm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng 7, sau khi dùng kìm cộng lực cắt ổ khóa đột nhập vào một tiệm vàng ở huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Hai đối tượng là Đợi và Thắng, ngụ thành phố Hồ Chí Minh đã bị bắt quả tang khi đang gom 7 lượng vàng bỏ vào bao chuẩn bị tẩu thoát.
Qua khai thác nhanh, ngay trong đêm ngày 30 tháng 7, ban chuyên án đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 5 đối tượng trong băng nhóm.
Thu giữ nhiều phương tiện tăng vật gây án như kìm cộng lực, đoạn sắt, vàng, tiền mặt và các giấy tờ có liên quan.
Bước đầu, các đối tượng đã khai nhận thực hiện nhiều vụ trộm vàng với giá trị tài sản lên đến hàng tỷ đồng, gây hoang mang trong dư luận.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Phùng Văn Nam, trú tại xã Duyên Hải, huyện Hưng Hải, tỉnh Thái Bình, vừa bị công an huyện Hưng Hà khởi tố.
Trước đó ngày 30 tháng 6, đối tượng Nam đi xe máy trên đường liên xã Thống Nhất đi Hòa Bình, thuộc địa phận xã Thống Nhất, huyện Hưng Hà.
Thì phát hiện chị Phạm Thị Hải điều khiển xe máy đi cùng chiều.
Đang nghe điện thoại, đối tượng Nam liền áp sát xe rồi giật điện thoại, sau đó dùng vũ lực tấn công để tiếp tục giật túi xách, trong đó có số tiền hơn 2 triệu đồng.
Trước cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã gây ra 11 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Hưng Hà và một số huyện lân cận.
Công an huyện Hưng Hà đã thu giữ một xe máy là phương tiện gây án và một số tăng vật có liên quan.
Vâng, qua sự việc trên thì có thể thấy là việc bị cướp giật tài sản trên đường không còn là câu chuyện xa lạ.
Nhưng hiện nay vẫn có rất nhiều người dân.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ do sơ hở, chủ quan đã tạo điều kiện cho loại tội phạm này hoạt động.
Mới đây thì công an thành phố Hưng Yên đã bắt giữ một đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
Khoảng 19 h ngày 30 tháng 7 năm 2015, chị Nguyễn Thị Huế ở phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên.
Điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 39 thuộc địa phận xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên.
Thì bị một nam thanh niên điều khiển xe mô tô màu đỏ không rõ biển kiểm soát áp sát, dùng tay trái giật một túi xách có 6 triệu đồng tiền mặt.
Hai chỉ vàng, một điện thoại di động iPhone 5s, một điện thoại Nokia và nhiều giấy tờ cá nhân có liên quan, tổng giá trị tài sản khoảng hơn 23 triệu đồng.
Tối hôm đấy khoảng 7 giờ tối thì tôi đi làm về, trên đường về gần đến dốc suối thì có một nam thanh niên đi xe máy áp sát đằng sau xe tôi.
Và tôi có treo một cái túi xách ở ghi đông.
Xe và nam thanh niên đó đã áp sát và dùng tay phải giật lấy túi xách của tôi.
Khi mà bị giật thì tôi rất là hoảng loạn và không lấy được bình tĩnh.
Đi với thanh niên đó phi chạy lên một đoạn rồi thì tôi mới hô cứu được, nhưng mà người dân thì không ra kịp.
Quá trình xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng Phạm Tuấn Tú ở Kim Đằng, Lam Sơn, Hưng Yên là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên.
Quá trình truy bắt đối tượng, các trinh sát xác định đây là một đối tượng hết sức tinh vi.
Thường xuyên thay đổi địa điểm lẩn trốn tại các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Tuyên Quang, gây rất nhiều khó khăn trong công tác vây bắt.
Nhưng với quyết tâm không để cho đối tượng lẩn trốn, ngày 25 tháng 7, xác định đối tượng đã trở về Hưng Yên.
Các trinh sát đã ập vào bắt giữ khi đối tượng đang dự đám cưới bạn trên đường Nguyễn Văn Linh, thành phố Hưng Yên.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tú khai nhận số tài sản cướp được của chị Huế, Tú đã dùng để chơi game và ma túy đá.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận do nghiện game nặng, để có tiền tiêu xài đã thường xuyên đi lang thang trên quốc lộ 39.
Quan sát thấy sơ hở của chị em phụ nữ là ra tay cướp giật.

Đối tượng cướp giật thường lợi dụng sơ hở của người dân, đặc biệt là các phụ nữ hay đeo túi xách, đồ trang sức trên người.
Vì vậy, người dân nên cảnh giác, cẩn trọng, bảo vệ tài sản của mình, không tạo sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt các đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại Đồng Tháp và Trà Vinh.
Qua nguồn tin cung cấp của nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an địa phương.
Vừa tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 14 đối tượng có hành vi lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại nhà của Nguyễn Trường Sơn, sinh năm 1978, ngụ tổ 18, khóm Mỹ Phú Đất Liền, thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền hơn 48 triệu đồng, ba cục xí ngầu cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Trà Vinh, công an huyện Càng Long cũng vừa bắt quả tang 5 đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại nhà Võ Trung Trực ở ấp Đon, xã Nhị Long, huyện Càng Long.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ lắc tài xỉu, hơn 17 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác.
Nhờ sự vận động của chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng, sáng ngày 4 tháng 8 năm 2016.
Đối tượng Trương Kế Vĩ bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Đã đến phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Con Tum đầu thú.
Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến là ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nên nhiệt độ tiếp tục tăng, nắng nóng xuất hiện nhiều hơn.
nhiệt độ chưa chiều tại khu vực vào khoảng ba mươi ba ba mươi sáu
Một vài nơi thuộc khu vực vùng núi, nhiệt độ có thể lên trên 37 độ nên cảm giác khá là oi nóng.
Người dân cần lưu ý với khả năng xảy ra hỏa hoạn, cháy rừng, nhất là vào thời điểm đầu giờ chiều.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ.
Riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời bớt phần oi bức hơn.
với nhiệt độ trong ngày giao động từ 25 đến 33 độ.
Lưu ý là về chiều tối có thể có mưa rào.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 trời mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Riêng Đà Lạt, nhiệt độ phổ biến từ 17 đến 25 độ.
Lui xuống khu vực Nam Bộ, gió Tây Nam vẫn duy trì hoạt động với cường độ trung bình.
Nên những cơn mưa rào rải rác vẫn diễn ra đều đặn về chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, số điểm mưa vừa mưa to cũng đã giảm hẳn.
Nhưng người dân vùng ven biển vẫn cần hết sức lưu ý với gió mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 32 độ. Bản tin 113 online vào.
Ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin 113 online cập nhật được phát sóng vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay.